Thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Ngày hôm nay 18 tháng 4 đã có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và cả ba bệnh nhân này đều là người nước ngoài.
Như vậy, đến thời điểm này tại Việt Nam có tổng cộng 201 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 75% tổng số bệnh nhân.
Tại bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 97, 34 tuổi, quốc tịch Anh, vào viện ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Tại bệnh viện Giã chiến Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh có hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Bao gồm bệnh nhân số 151 là nữ, 45 tuổi, quốc tịch Brazil.
Vào viện ngày 25 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm 3 lần liên tiếp âm tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 207 là nam 49 tuổi, quốc tịch Brazil.
Ngày vào viện 30 tháng 3 năm 2020. Các bệnh nhân trên đều có quá trình điều trị tại bệnh viện có tiến triển tốt.
Và có kết quả xét nghiệm nhiều lần liên tiếp âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tính đến sáng ngày 18 tháng 4, Việt Nam vẫn chỉ ghi nhận 268 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 160 người từ nước ngoài chiếm 59,7%, 108 người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm.

Vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly 69.
Ngay sau khi nhận được thông báo về trường hợp của bệnh nhân số 268 sinh năm 2004.
Người dân tộc Mông, thường trú ở thôn Pín Tủng, xã Phố Là, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Dương tính với virus SARS-CoV-2, Sở Y tế Hà Giang đã chỉ đạo các đơn vị trong ngành phối hợp với các sở ngành liên quan.
Cấp ủy chính quyền địa phương tiến hành điều tra xác minh 318 người.
Có liên quan tới bệnh nhân số 260.
Thông tin mới nhất từ Giám đốc Sở Y tế Hà Giang cho biết đã có 22 mẫu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với virus SARS-CoV-2 gồm 16 người nhà bệnh nhân và 6 cán bộ y tế bệnh viện đa khoa huyện Đồng Văn.
Và Trung tâm Y tế huyện Đồng Văn.
Số mẫu còn lại là 125 người hiện chưa có kết quả xét nghiệm.
Trong khi đó vào sáng nay, máy bay của Vietnam Airlines mang số hiệu VN9054 đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Đưa 54 người từ Italia về Việt Nam.
Trong chuyến bay này có 57 người Việt Nam và 3 người Italia.
Ngay sau khi máy bay hạ cánh, lực lượng chức năng gồm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố, Cảng vụ Hàng không miền Trung.
Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố đã phối hợp tiếp nhận kiểm tra sức khỏe cho các công dân nhập cảnh.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, 51 công dân là du học sinh, sinh viên, người lao động Việt Nam sẽ được cách ly.
Tại Trung tâm huấn luyện dự bị đồng nghệ huyện Hòa Vang.
Ba công dân người Ý được cách ly tại một khách sạn trên đường Quang Trung, quận Hải Châu.
Chuyển sang phần tin quốc tế, trong bối cảnh kinh tế toàn cầu rất ảm đạm và được dự báo giảm 3% trong năm 2022.
Do cuộc khủng hoảng dịch Covid-19 thì tại Việt Nam lại làm khá tốt trong vấn đề kinh tế.
Và đó là nhận định được đưa ra trong một bài viết vừa được đăng tải trên tờ Deutsche Welle của Đức.
Và bên cạnh đó thì bài viết cũng nhấn mạnh những nỗ lực kiểm soát tốt dịch bệnh của chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Bài viết mở đầu với dẫn chứng: đối với châu Á, lần đầu tiên trong 60 năm qua,
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF không dự đoán khu vực vốn đạt bùng nổ kinh tế trong những năm gần đây có thể đạt tăng trưởng.
Trong khi đó, chính phủ Trung Quốc cũng vừa công bố nền kinh tế nước này đã sụt giảm 6,8% trong quý 1 năm 2020.
Tuy nhiên, Việt Nam lại làm khá tốt trong vấn đề kinh tế.
Tuy số liệu trong quý đầu tiên của năm 2020 thấp hơn dự kiến, song vẫn đạt tăng trưởng 3,8.
Trao đổi với Deutsche Welle, chuyên gia về Việt Nam Carl Thayer thuộc Đại học New South Wales, Australia cho rằng.
Đây là một thành tựu đáng chú ý.
Cũng theo bài viết, Việt Nam đã thực hiện chiến lược kiểm soát virus SARS-CoV-2 từ rất sớm.
Và do đó số ca lây nhiễm ở mức thấp.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam cũng đã áp dụng nhiều biện pháp khác nhau để ngăn chặn sự sụt giảm tăng trưởng.
Một tin vui đối với công tác điều trị bệnh nhân mắc covid 19.
Các nhà khoa học Mỹ thông báo thuốc thử.
Nghiệm kháng virus Remdesivir đã cho tính hiệu quả trong điều trị bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Sau quá trình thử nghiệm quy mô nhỏ trên khỉ cũng như là những thử nghiệm lâm sàng ở người.
Nghiên cứu sơ bộ trên tiến hành theo các quy trình chuẩn được sử dụng để điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong các cuộc thử nghiệm quy mô lớn ở trên người.
Các nhà khoa học đã cấy virus SARS-CoV-2 lên hai nhóm.
Mỗi nhóm gồm 6 cá thể khỉ nâu trong phòng thí nghiệm.
Sau đó theo dõi quá trình và kết quả điều trị đối với từng nhóm.
Kết quả cho thấy nhóm được tiếp nhận thuốc điều trị có dấu hiệu phục hồi đáng kể sau 12 giờ khi tiêm lần đầu tiên.
Chiều hướng này vẫn tiếp tục được duy trì trong nghiên cứu kéo dài một tuần của các nhà khoa học.
Số lượng virus SARS-CoV-2 trong phổi của nhóm được điều trị thấp hơn đáng kể và ít tổn thương hơn.
Trong khi đó, thuốc kháng viêm Remdesivir đã được sử dụng để điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại thành phố Chicago và bang Illinois cũng cho kết quả khả quan khi giúp làm giảm sốt.
Cũng như các triệu chứng hô hấp trong vòng một tuần.